Thông tin do ảnh hưởng của bão số 2, các tỉnh miền Trung đều đã có mưa lớn kéo dài suốt từ 7 giờ tối ngày hôm qua cho đến 4 giờ ngày hôm nay.
Lượng mưa tại nhiều điểm là hơn 100 mm, đáng chú ý là ở Hà Tĩnh có nơi hơn 200 mm.
Mọi công tác triển khai ứng phó vẫn đang được chính quyền địa phương gấp rút hoàn tất nhằm giảm thiểu thiệt hại do mưa bão gây ra.
Sáng nay ngày 2 tháng 8, các ngành địa phương trong tỉnh Nghệ An cùng người dân đang khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bão số 2, dự báo có nguy cơ đổ bộ vào địa bàn tỉnh.
Trên địa bàn tuyến biển Nghệ An có 3.488 phương tiện với 17.440 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Dự kiến phương án Nghệ An di rời dân tại chỗ 16.200 người, sơ tán đến chỗ khác 2.000 người.
Còn tại các địa bàn vùng núi tỉnh Hà Tĩnh, sau nhiều ngày mưa lớn đất đá đang ngấm nước nên nguy cơ sạt lở đất là rất lớn.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với chính quyền địa phương khảo sát các vị trí sung yếu, tổ chức sơ tán dân khi cần thiết trước khi bão số 2 đổ bộ.
Tại các địa phương như Hương Khê, Hương Sơn cũng xuất hiện mưa lớn gây nguy cơ tiềm ẩn sạt lở đất đá và lũ quét.
Tại các vùng biển như Lộc Hà, Nghi Xuân, Kỳ Anh, gió bắt đầu mạnh lên dần từ cấp 6, cấp 8.
Quảng Bình hiện có 6.990 phương tiện với 21.920 lao động đang neo đậu tại bờ tránh trú bão an toàn nhằm phòng tránh thiệt hại.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục theo dõi diễn biến của bão, duy trì nghiêm kíp trực, sẵn sàng lực lượng, phương tiện, trang bị tham gia ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo các đồn tuyến biên giới đất liền tiếp tục phối hợp với các địa phương rà soát các khu vực xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt để có phương án di rời dân.

Nghệ An đã vào neo đậu tránh trú.